Thưa quý vị, về diễn biến dịch COVID-19 trong tuần qua, khi F0 khỏi bệnh cao kỷ lục.
thì F mới và số trường hợp tử vong tiếp tục giảm mạnh.
Đây là một tín hiệu đáng mừng cho thấy dịch bệnh đang ngày càng được kiểm soát tốt tại nước ta.
Theo số liệu từ Bộ Y tế, cả 7 ngày trong tuần qua, từ ngày 28 tháng 3 đến mùng 3 tháng 4.
Số F khỏi bệnh COVID-19 đều cao hơn số ca nhiễm mới trong cùng ngày.
Đáng chú ý là kỷ lục 1.679.138 F0 khỏi bệnh chỉ trong một ngày 29 tháng 3.
Nâng tổng số F0 khỏi bệnh trong tuần lên con số cao chưa từng có, 2.435.984 trường hợp.
Cao gần gấp đôi so với kỷ lục trước đó ở tuần 21 đến 27 tháng 3.
Trong khi F khỏi bệnh cao kỷ lục thì F mới và số trường hợp tử vong tiếp tục giảm mạnh.
Tuần qua cả nước ghi nhận tổng cộng 527.236 f.
Ca nhiễm COVID-19 mới, giảm hơn 1 phần 3 so với tuần liền trước, 814.307 f.
Tổng cộng 294 trường hợp tử vong, giảm gần 1 phần 3 so với tuần liền trước, 426 trường hợp.
Trước đó, cả số ca nhiễm mới và tử vong đều đã giảm liên tục trong nhiều tuần.
Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh cũng không đứng ngoài xu hướng chung của cả nước.
Hà Nội từ trung bình 12.871 ca F một ngày trong tuần từ 21 đến 27 tháng 3 đã giảm gần một nửa.
Còn trung bình 7.900.
F một ngày trong tuần 28 tháng 3 đến mùng 3 tháng 4.
Hồ Chí Minh từ trung bình 1.207 F0 một ngày trong tuần 21 đến 27 tháng 3 đã giảm còn trung bình 744 F0 một ngày trong tuần 28 tháng 3 đến mùng 3 tháng 4.
Dù vẫn có những F0 mới mỗi ngày, nhưng trung bình số trường hợp tử vong do COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội chưa tới một trường hợp một ngày.
Riêng tại Hà Nội, có 5 trên 7 ngày trong tuần qua không ghi nhận trường hợp tử vong nào.
Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 9.818.328 ca nhiễm COVID-19, đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người thì có 99.311 ca nhiễm.
Riêng trong đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm trong nước là 9.
Trong đó có 7 785 145 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là Hà Nội 1.496.243 F0, Thành phố Hồ Chí Minh 596.403 F0, Nghệ An 400.607 F0, Bình Dương 378.885 F0, Hải Dương 347.115 F0.
Trung bình số trường hợp tử vong được ghi nhận trong 7 ngày qua.
Là 42 trường hợp một ngày.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.600 trường hợp, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Trong khi ở giai đoạn cao điểm, tỷ lệ này là khoảng 2,2.
Dù ca mắc COVID-19 và ca chuyển nặng tại Việt Nam đã giảm đáng kể, tuy nhiên chúng ta không nên chủ quan với dịch bệnh.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp phòng chống dịch để bảo vệ sức khỏe bản thân và cộng đồng.